Chiều qua, mùng 4 tháng 8, đoàn công tác Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế về việc thực hiện chính sách pháp luật.
Bảo vệ môi trường khu công nghiệp và khu kinh tế ven biển.
Tỉnh Thừa Thiên Huế hiện có khu kinh tế Chân Mây Lăng Cô, khu kinh tế cửa khẩu A Đớt.
Và 6 khu công nghiệp khác. Công tác bảo vệ môi trường tại các khu công nghiệp bước đầu.
Đạt được những kết quả quan trọng. Tuy nhiên, việc thực hiện pháp luật về môi trường.
Của một số doanh nghiệp tại các khu công nghiệp vẫn chưa cao, việc giám sát chất lượng nước thải.
Về việc xả thải từ các doanh nghiệp về hệ thống xử lý nước thải tập trung của khu công nghiệp.
Vẫn chưa được chủ đầu tư hạ tầng khu công nghiệp quan tâm đúng mức.
Tại buổi làm việc, Chủ nhiệm Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội Phan Xuân Dũng.
Đánh giá cao sự nỗ lực chỉ đạo lãnh đạo của tỉnh Thừa Thiên Huế trong công tác bảo vệ môi trường.
Trên địa bàn, nhất là sự chủ động ứng phó ổn định tình hình trong sự cố môi trường biển.
Đồng thời đề nghị tỉnh tiếp tục ổn định tình hình, tuyên truyền về chất lượng an toàn của nước biển.
Và hải sản để người dân yên tâm. Công tác hỗ trợ phải thực hiện công bằng, công khai, minh bạch.
Đối với các kiến nghị của tỉnh, đoàn sẽ tổng hợp để báo cáo Quốc hội.
Cùng ngày, đoàn công tác của Ủy ban Khoa học Công nghệ và Môi trường của Quốc hội cũng đã đi kiểm tra.
Giám sát thực địa tại khu kinh tế Chân Mây Lăng Cô và thăm hỏi.
Tặng quà động viên bà con ngư dân tại xã Lộc Vĩnh, huyện Phú Lộc.